Cùng với đó, các bị hại đề nghị cơ quan tố tụng xem xét áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt cho ông Đỗ Anh Dũng và con trai Đỗ Hoàng Việt.
Bởi trong thời gian ngắn họ đã nỗ lực khắc phục hoàn toàn 100% số tiền của người mua trái phiếu, tức hơn 8.600 tỷ đồng vào kho bạc nhà nước.
Các bị hại cho rằng việc khắc phục hậu quả vụ án của bị cáo Đỗ Anh Dũng và con trai thể hiện sự ăn năn hối cải.
Điều này giúp các bị hại giải tỏa được tâm lý lo lắng, tạo niềm tin cho xã hội đối với các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Trước khi diễn ra phiên tòa, luật sư Nguyễn Văn Tú, người bào chữa cho Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh cho biết.
Ngay từ giai đoạn điều tra vào tháng 8 năm 2023, trong bối cảnh khó khăn nhất.
Nhưng gia đình ông Đỗ Anh Dũng, Đỗ Hoàng Việt đã nỗ lực khắc phục 100% thiệt hại với số tiền khoảng 8,6 ngàn tỷ đồng nộp vào tài khoản tạm giữ của Cục C03.
Luật sư Nguyễn Văn Tú nói thêm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã nhận hơn 1.000 đơn xin giảm án do các nhà đầu tư.
Cũng là người bị hại của vụ án gửi đến, xin giảm án cho các bị can, đặc biệt là bị cáo Đỗ Hoàng Việt và Đỗ Anh Dũng.
Trong đơn, các nhà đầu tư xin tòa, viện kiểm sát xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho toàn bộ bị can.
Theo cáo trạng, do khó khăn về tài chính, để có tiền chi phí duy trì bộ máy làm việc, hoạt động kinh doanh đầu tư.
Thanh toán các khoản nợ phải trả của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bị cáo Đỗ Anh Dũng đã thống nhất chủ trương và thông qua con trai Đỗ Hoàng Việt.
Chỉ đạo ủy quyền cho các bị cáo đồng phạm dưới quyền sử dụng pháp nhân ba công ty Ngôi Sao Việt, Cung điện Mùa Đông và Solet.
Phát hành 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ với tổng trị giá phát hành 10.030 tỷ đồng để huy động tiền.
Để phát hành được trái phiếu, các bị cáo đã gian dối hợp thức điều kiện hồ sơ phát hành, thủ tục chào bán, giao dịch trái phiếu.
Như ngụy tạo hoạt động kinh doanh bằng hình thức ký hợp thức các hợp đồng hợp tác đầu tư, đặt cọc, mua bán cổ phần không có thật giữa nội bộ các công ty thuộc tập đoàn.
Ngoài ra, nhóm ông Dũng còn thông đồng với đơn vị kiểm toán, hợp thức số liệu báo cáo tài chính của ba công ty phát hành.
Đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần để đủ điều kiện phát hành trái phiếu, ký các hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Chạy dòng tiền khống để thể hiện Tân Hoàng Minh thanh toán tiền mua trái phiếu và dòng tiền từ ba công ty phát hành.
Theo các hợp đồng hợp tác đầu tư, tạo lập giá trị ảo các gói trái phiếu.
Theo viện kiểm sát, các bị cáo đã sử dụng tài sản của chính những hợp đồng hợp tác đầu tư khống làm tài sản đảm bảo.
Từ đó tạo niềm tin, sử dụng pháp nhân thương hiệu công ty Tân Hoàng Minh để phát hành trái phiếu huy động được hơn 14.000 tỷ đồng.
Qua đó, chiếm đoạt của 6.630 nhà đầu tư với tổng số tiền hơn 8.643 tỷ đồng.
Số tiền này được các bị cáo sử dụng không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Đến nay, toàn bộ số tiền chiếm đoạt phía Tân Hoàng Minh đã nộp khắc phục hậu quả.
Cơ quan tố tụng cũng xác định quá trình phát hành trái phiếu, nhóm doanh nghiệp Ngôi Sao Việt.
Solet Cung điện Mùa Đông đã ký các hợp đồng cung cấp dịch vụ quản lý tài sản đảm bảo.
Với các ngân hàng Vietinbank chi nhánh Tây Thăng Long, ngân hàng SCB trung tâm kinh doanh và Vietcombank chi nhánh Thanh Xuân.
Theo quy định, các ngân hàng phải giám sát mục đích sử dụng tiền có được từ phát hành trái phiếu theo đúng mục đích phát hành.
Tuy nhiên, các ngân hàng không thực hiện việc này.
Điển hình như Vietcombank Thanh Xuân cho Tân Hoàng Minh chuyển 1.890 tỷ đồng sang tài khoản của hai cá nhân.
Nhưng không theo dõi với lý do không ràng buộc quản lý tài khoản.
Khi điều tra, cảnh sát xác định các cá nhân thuộc Vietcombank cũng như SHB, Vietinbank.
Không có dấu hiệu thông đồng thỏa thuận với tổ chức phát hành trái phiếu, chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư.
Do vậy họ không bị xử lý hình sự.
Liên quan vi phạm tại Tân Hoàng Minh, theo Viện Kiểm sát.
Còn một số nhân viên của công ty thẩm định giá Ecomark gồm Nguyễn Văn Dũng, giám đốc, và Đặng Quốc Hoàng, thẩm định viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và định giá VAA gồm Nguyễn Văn Tùng, Tổng giám đốc và Hoàng Văn Hòa, thẩm định viên.
Công ty cổ phần thẩm định giá Thành Đô gồm Nguyễn Minh Tâm, tổng giám đốc, và Nguyễn Đình Phong, thẩm định viên.
Và công ty CPA Hà Nội gồm Phạm Mạnh Viện, Phó Tổng Giám đốc và Đoàn Thị Hải Oanh, thẩm định viên.
Cơ quan tố tụng xác định Ecomark thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với bốn gói trái phiếu.
Tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư là hơn 5.100 tỷ đồng.
VAA thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với ba gói trái phiếu trị giá hơn 5.300 tỷ đồng.
Thành Đô thẩm định giá tài sản bảo đảm gói trái phiếu của công ty Solet giá trị 1.229 tỷ đồng.
CPA Hà Nội thẩm định giá tài sản đảm bảo gói trái phiếu 1.640 tỷ đồng.
Do kết quả điều tra chưa có căn cứ xác định các đối tượng thuộc những công ty này có sự bàn bạc thông đồng từ trước về giá trị từng tài sản.
Nên cơ quan điều tra kiến nghị xử lý hành chính.
Để phát hành được trái phiếu, nhóm thuộc cấp của ông Dũng thông đồng với cá nhân tại công ty kiểm toán hợp thức báo cáo tài chính.
Đồng thời thống nhất các thủ tục liên quan với đơn vị cung cấp dịch vụ thẩm định giá, tư vấn phát hành, quản lý tài sản đảm bảo trái phiếu.
Cụ thể, ngày 8 tháng 6 năm 2021, hai bị cáo là Nguyễn Mạnh Hùng, đại diện công ty Ngôi Sao Việt, và Trần Hồng Sơn, đại diện công ty Solet.
Ký với bị cáo Bùi Thị Ngọc Lân, giám đốc công ty kiểm toán Nam Việt chi nhánh phía Bắc, hợp đồng kiểm toán số 711 2021 và 7.
Có nội dung kiểm toán báo cáo tài chính riêng và báo cáo tài chính hợp nhất năm 2020 của công ty Ngôi sao Việt, công ty Solet.
Giá trị mỗi hợp đồng là 121 triệu đồng.
Bùi Thị Ngọc Lân sau đó phân công Trần Thị Linh.
Kiểm toán viên trưởng nhóm kiểm toán công ty Ngôi sao Việt.
Và Nguyễn Thị Nguyên Nhung, kiểm toán viên trưởng nhóm kiểm toán công ty Solet, cùng các trợ lý kiểm toán thực hiện nhiệm vụ.
Viện kiểm sát cho rằng Bùi Thị Ngọc Lân với vai trò phụ trách hai cuộc kiểm toán đã thực hiện không đúng các quy định của chuẩn mực kiểm toán Việt Nam.
Nhiều khoản mục chính chưa thực hiện kiểm tra hoặc thiếu bằng chứng nhưng vẫn ký phát hành báo cáo kiểm toán độc lập số 216/2021 và số 219/2021.
Với ý kiến chấp nhận toàn phần đối với báo cáo tài chính của Solet và Ngôi sao Việt.
Tại công ty Cung điện Mùa Đông, cũng trong tháng 6 năm 2021, bị cáo Nguyễn Khoa Đức, giám đốc công ty đã ký hợp đồng kiểm toán số 44.
Với bị cáo Lê Văn Giò, đại diện công ty CPA Hà Nội, để kiểm toán báo cáo tài chính năm 2020 của Cung điện Mùa Đông, trị giá hợp đồng 110 triệu đồng.
Sau khi ký, phía công ty CPA Hà Nội thành lập nhóm kiểm toán có ông Lê Văn Giò phụ trách chung, bị cáo Nguyễn Thị Hải, phó tổng giám đốc làm trưởng nhóm.
Quá trình kiểm toán, do Hải và nhân viên Phan Anh Hùng, bị cáo trong vụ án, đã hợp thức báo cáo kiểm toán giúp cho Tân Hoàng Minh tạo lập các điều kiện gian dối trong phát hành trái phiếu.
Đoàn kiểm tra do Bộ Tài chính chủ trì về việc tuân thủ pháp luật kiểm toán độc lập tại công ty C3 Hà Nội, công ty kiểm toán Nam Việt cũng kết luận.
Kiểm toán viên vi phạm nghiêm trọng chuẩn mực kiểm toán trong việc cung cấp dịch vụ kiểm toán báo cáo tài chính năm 2020 và 2021 của Cung điện Mùa Đông, báo cáo tài chính năm 2020 của Ngôi sao Việt và Gió Lét.
Đối với các đơn vị thẩm định giá, cơ quan tố tụng xác định ba đại diện của các công ty lần lượt là Ngôi sao Việt, Solet và Cung điện Mùa Đông đã ký hợp đồng để được ban hành các chứng thư báo cáo thẩm định giá tài sản, các gói trái phiếu do ba công ty phát hành, tổng giá trị hơn 13.302 tỷ đồng.
Trong đó, công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá Ecomax thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với 4 gói trái phiếu của công ty Ngôi sao Việt, công ty Solet và công ty Cung điện Mùa Đông, với tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư hơn 5.110 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và định giá VVA thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với gói trái phiếu với tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư hơn 5.322 tỷ đồng.
Công ty cổ phần thẩm định giá Thành Đô thực hiện thẩm định giá tài sản đảm bảo một gói trái phiếu giá trị hơn 1.229 tỷ đồng.
Công ty CPA Hà Nội thực hiện thẩm định giá tài sản đảm bảo một gói trái phiếu giá trị hơn 1.640 tỷ đồng.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính đã có văn bản đánh giá các chứng thư thẩm định giá và báo cáo kết quả thẩm định giá do các công ty thẩm định giá ban hành cho ba công ty của Tân Hoàng Minh là chưa đảm bảo độ tin cậy.
Sai phạm của nhóm công ty kiểm toán và công ty thẩm định giá đã tạo điều kiện cho ba công ty con nói trên của tập đoàn Tân Hoàng Minh chào bán thành công 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ, thu gần 14.000 tỷ đồng.
Qua đó, giúp ông Đỗ Anh Dũng chiếm đoạt 8.643 tỷ đồng của hơn 6.000 nhà đầu tư.